Trong những ngày cuối cùng trước Tết Nguyên đán, người dân các địa phương đều tất bật đi mua sắm Tết.
Theo ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Yên Bái, thì ngoài các mặt hàng như là thực phẩm hay là hoa tươi.
Các loại bánh kẹo ngày Tết cũng rất là đa dạng và phong phú.
Gần Tết, các trung tâm mua sắm, siêu thị, đại lý, chợ truyền thống trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã cung ứng ra thị trường số lượng lớn các sản phẩm bánh kẹo, mứt, trái cây xấy khô.
Đáp ứng nhu cầu người dân mua sắm Tết.
Phẩm được bày bán phong phú mẫu mã và chủng loại nên người tiêu dùng ngày nay không chỉ chọn sản phẩm chất lượng tốt.
Mà hình thức cũng phải bắt mắt hơn mọi năm.
Tiêu chí của mình lựa chọn hàng năm nay là ưu tiên hàng Việt, hàng nội địa.
Và sử dụng những mặt hàng như là bánh kẹo Tết, mứt sử dụng sinh hoạt hàng ngày.
Mẫu mã và hình thức ưa nhìn đẹp và giá cả phải chăng, hợp với mức tiêu thụ của gia đình.
Giá bán của các mặt hàng bánh kẹo vẫn giữ nguyên hoặc tăng nhẹ tùy loại.
Cùng với bánh kẹo nội thì tại một số cửa hàng cũng có mặt khá nhiều hàng ngoại nhập.
Từ các nước Đan Mạch, Mỹ, Đức, có hình thức sang trọng với mức giá cao hơn hàng nội khoảng từ 10%.
Hiện tại thì bên cửa hàng mình có các hàng liên quan tới Pháp, Nga, Thái Lan.
Và tập trung vào các hàng trong nước của Việt Nam bao gồm như hàng Hữu Nghị, Bibica của Kinh Đô.
Các hàng của công ty trong nước thì lúc nào cũng giữ mức giá ổn định, không tăng và cũng không có giảm.
Thì sau thì nhu cầu người dân hiện tại là vẫn hướng đến những dòng của trong nước hơn.
Mình cảm thấy trong năm nay là xu thế về hàng trong nước vẫn là cái ưu tiên hàng đầu của cửa hàng mình.
Các mặt hàng bánh kẹo Tết năm 2019 có chất và lượng đều hơn những năm trước đây.
So với bánh kẹo ngoại nhập thì hàng Việt vẫn tìm được chỗ đứng.
Và tạo dựng uy tín với người tiêu dùng trong nước nói chung, tỉnh Yên Bái nói riêng.
Thấu hiểu hoàn cảnh của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Công ty cổ phần Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã triển khai chiến dịch đưa hàng bình ổn giá.
Về tận các vùng sâu, vùng xa, vùng núi cao.
Chiến dịch này giúp cho người dân địa phương mua sắm Tết thuận lợi hơn và hàng hóa cũng có giá cả hợp lý.
Rất đông người dân ở xã A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Phấn khởi khi mua được các mặt hàng phục vụ Tết cho gia đình mình.
Mà không phải đi xa hàng chục cây số ra trung tâm huyện và cũng không hề lo lắng về giá cả.
Người dân tộc Vân Kiều Pa Co để mua thích cái hàng của thương mại giá rất rẻ.
Được thuận lợi cho bà con ở vùng xa vùng sâu.
Tết năm nay công ty lên bán rất vui, rất phấn khởi, nhiều hàng hóa.
Bà con trong này là họ mua rất nhiều.
Năm nay, để cung ứng hàng bình ổn giá cho người dân.
Vùng khó khăn, Công ty cổ phần Tổng công ty Thương mại Quảng Trị.
Đã tổ chức hai đoàn xe lưu động bán hàng trên các địa bàn khó khăn các huyện.
Hướng Hóa, Đắc Rông, Cam Lộ và Gio Linh.
Công ty đã dành 30 tỷ đồng, trong đó tỉnh Quảng Trị hỗ trợ lãi suất vay 8 tỷ đồng.
Trong thời gian 2 tháng dự trữ hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng.
Đây là việc làm hết sức ý nghĩa, giúp cho người dân mua được hàng Tết với giá bình ổn.
Không bị tư thương ép giá trước dịp Tết.
Thưa quý vị, vào chiều nay, sau 5 ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình.
Đã tuyên án sơ thẩm, đưa ra phán quyết đối với Hoàng Công Lương.
Cựu bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và 6 bị cáo.
Trong vụ án vô ý làm chết người và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên Hoàng Công Lương và Trần Văn Sơn.
Cùng mức án 42 tháng tù. Trương Quý Dương và Đỗ Anh Tuấn cùng 30 tháng tù.
Hoàng Đình Khiếu và Trần Văn Thắng cùng 36 tháng tù.
Riêng Bùi Mạnh Quốc 54 tháng tù.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của Hoàng Công Lương gây nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm tính mạng và sức khỏe của người khác được pháp luật bảo vệ.
Bị cáo là người có đầy đủ năng lực chịu trách nhiệm hình sự.
Bị cáo phải thấy trước được hậu quả trước khi ra y lệnh khi chưa kiểm tra chất lượng nguồn nước.
Từ đó hội đồng xét xử đánh giá cáo trạng truy tố Hoàng Công Lương về tội vô ý làm chết người là có căn cứ, đúng người đúng tội.
Về sai phạm xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Hội đồng xét xử kiến nghị khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị khởi tố bác sĩ Hoàng Công Tình, chú ruột Hoàng Công Lương.
Để làm rõ dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó trong quá trình xét hỏi, Hoàng Công Lương dùng quyền im lặng tại tòa.
Trương Quý Dương, Hoàng Đình Khiếu, Trần Văn Thắng, Trần Văn Sơn và Bùi Mạnh Quốc thừa nhận trách nhiệm khi để xảy ra sự cố y khoa làm chết 9 người.
Riêng Đỗ Anh Tuấn không thừa nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát, bị cáo khẳng định ông ta vô tội.
Tế, thưa quý vị, các quan chức cấp cao của Mỹ và Trung Quốc đã khởi động vòng đàm phán thương mại 2 ngày tại thủ đô Washington.
Đây là cuộc đàm phán cấp cao nhất giữa hai nền kinh tế lớn nhất trên thế giới.
Kể từ khi hai bên đồng ý đình chiến 90 ngày cho tới ngày 2 tháng 3 tới đây.
Phía Mỹ do đại diện thương mại Robert Lighthizer dẫn đầu, còn đoàn Trung Quốc do Phó Thủ tướng Lưu Hạc chỉ đạo đã tới thủ đô Washington.
Theo nhận định của giới phân tích, có khả năng lần này Trung Quốc sẽ mang tới bàn đàm phán một số đề xuất mới nhằm làm dịu phần nào những yêu sách của Washington.
Tuy nhiên, hai bên vẫn khó có thể giải quyết được những yêu cầu cốt lõi của phía Mỹ về bảo vệ quyền sở.

Ép chuyển giao công nghệ vốn là hai lý do được Tổng thống Donald Trump dùng để áp thuế nhập khẩu lên 250 tỷ đô la hàng hóa của Trung Quốc.
Nếu hai bên không thể đạt được thỏa thuận, Tổng thống Mỹ sẽ tăng thuế từ 10 lên 25.
Đối với 200 tỷ đô la hàng hóa từ Trung Quốc kể từ ngày 2 tháng 3 tới, Trung Quốc cũng có thể tăng thuế đối với 130 tỷ đô la hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ để trả đũa.
Và trong khi mà Mỹ và Trung Quốc bắt đầu tiến hành đàm phán, thì Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI cũng đang tiến hành điều tra về nghi vấn gián điệp kinh tế của Trung Quốc.
Cuộc điều tra diễn ra tại hầu hết các văn phòng FBI trên toàn nước Mỹ.
Giám đốc FBI Christopher Wray cho biết đợt điều tra lần này chỉ là một phần trong tiến trình điều tra và số vụ điều tra đã tăng gấp đôi trong 3-4 năm qua.
Cũng theo vị quan chức này, mặc dù không phải tất cả các cuộc điều tra đều liên quan đến Trung Quốc, nhưng số vụ liên quan chiếm phần lớn vì Trung Quốc đang được coi là mối đe dọa gián điệp đáng kể nhất đối với Mỹ.
Trước đó, Bộ Tư pháp Mỹ công bố hai bản cáo trạng với tổng cộng 23 cáo buộc đối với tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc.
Các công ty con của tập đoàn này cũng như giám đốc tài chính Mạnh Vãn Chu. Trong số này có cáo buộc đánh cắp bí mật thương mại từ công ty viễn thông T-Mobile của Mỹ.
Trong khi đó, thì Mỹ và Triều Tiên cũng đang tiến hành thảo luận ở cấp chuyên viên về nội dung của tuyên bố chung của hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Phát biểu tại Ủy ban Tình báo Quốc hội, ông Suhun cho biết ngoài nội dung tuyên bố chung, các quan chức cũng sẽ thảo luận về các vấn đề như bảo đảm an ninh, nghi thức cho hội nghị sắp tới.
Kết quả tích cực trong chuyến thăm Mỹ vừa qua của Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên Kim Jong Chol.
Sẽ mang lại động lực cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai, dự kiến diễn ra vào cuối tháng này.
Trong khi đó, Bình Nhưỡng tiếp tục kêu gọi giảm cấm vận và cho rằng quan hệ song phương sẽ không thể được cải thiện nếu thiếu nỗ lực xây dựng lòng tin.
Điều đã gây bế tắc cho các cuộc đàm phán giữa hai quốc gia trong nửa năm qua.
Còn về tình hình căng thẳng tại Venezuela, Tổng thống Nicolas Maduro khẳng định ông sẵn sàng thương lượng với phe đối lập và các nhà trung gian hòa giải quốc tế để tìm kiếm một giải pháp thực sự.
Tổng thống Nicolas Maduro cho biết ông sẵn sàng tổ chức một cuộc bầu cử quốc hội mới vì đây sẽ là một hình thức thảo luận chính trị tốt.
Song bác bỏ khả năng tiến hành bầu cử tổng thống trước thời hạn bởi cuộc bầu cử năm ngoái mà ông là người thắng cử đã diễn ra đúng luật và hợp hiến.
Theo ông, nếu phe đối lập muốn có một cuộc bầu cử mới thì phải đợi đến năm hai nghìn.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án tối cao Venezuela đã ra lệnh cấm xuất cảnh, đồng thời phong tỏa tài sản và tiến hành điều tra đối với ông Juan Guaido.
Chủ tịch của Quốc hội do phe đối lập kiểm soát và là người đã tự xưng là tổng thống lâm thời của Venezuela vào tuần trước.
Ông Guaido sẽ bị cấm rời khỏi Venezuela cho đến khi kết thúc các cuộc điều tra sơ bộ.